Quốc hội Mỹ mới đây đã thông qua gói viện trợ bổ sung trị giá hơn 12 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong đó có cả khoản tiền giúp Kiev ứng phó với sự cố an ninh hạt nhân tiềm tàng.
Trong gói viện trợ này, 35 triệu đô la Mỹ được cấp thông qua cơ quan quản lý an ninh hạt nhân quốc gia Mỹ.
Nhằm giúp Ukraine đối phó với một sự cố tiềm tàng do pháo kích vào nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia.
Theo cơ quan an ninh hạt nhân quốc gia Mỹ, cơ quan này đã hỗ trợ đáng kể cho Ukraine.
Để giám sát mức độ bức xạ tại các địa điểm như là Zaporizhia và Chernobyl.
Nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia thường xuyên bị pháo kích trong những tháng gần đây.
Trong bối cảnh giao tranh giữa lực lượng Nga và Ukraine ở khu vực này.
35 triệu đô la Mỹ trên là một phần khoản tài trợ ngắn hạn của chính phủ Mỹ.
Khoản viện trợ nhằm mở rộng tài trợ của chính phủ Mỹ đến ngày 16 tháng 12.
Bao gồm 12,3 tỷ đô la Mỹ hỗ trợ quân sự và kinh tế cho Ukraine.